Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió nên tại các tỉnh thành ở phía đông bắc bộ trong ngày mai.
Có thể xuất hiện mưa rào rải rác vào lúc chiều tối.
Với mức nhiệt giao động là từ 24 đến 33 độ.
Sang đến ngày 16 thì mưa rông giảm nhanh, ban ngày có nắng nhiều hơn.
Với mức nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ, có nơi còn trên 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai cũng có mưa rông rải rác.
Sau mưa giảm xuống diện vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai giao động là từ 29 đến 32 độ.
Và sau đó sẽ tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Tại Trung Bộ, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rông rải rác.
Với nền nhiệt giao động là từ 24 đến 33 độ.
Sau đó mưa giảm nhanh nhường chỗ cho nắng nhiều.
Nên mức nhiệt tăng nhanh, có nắng xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông từ biển đẩy vào.
Nên mưa rào và rông có thể xuất hiện vào lúc chiều tối.
Còn vào thời điểm ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt cũng tương đối ổn định.
Cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Phía Bắc có nơi còn trên 34 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Dưới sự ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam kết hợp với gió đông từ biển dịch vào.
Nên trong 2 ngày tới, tại đây có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm có mưa vừa.
Với nền nhiệt giao động là từ 20 đến 31 độ.
Sau đó thì mưa giảm, nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm có mưa vừa.
Đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 23 đến 33 độ.
Và cũng từ ngày 17 thì mưa giảm nhanh.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ.